Kính chào quý vị và các bạn.
Tại khu vực Đông Bắc Bộ, dự báo từ đêm nay trở đi đến khoảng sáng ngày
Các tỉnh thuộc khu vực ven biển và phía nam đồng bằng Bắc Bộ chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Nên trời nhiều mây, có lúc có mưa, mưa rào.
Các nơi khác phổ biến không mưa, ngày trời có nắng, nhiệt độ tiếp tục tăng nhẹ.
Cao nhất từ 26 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Dự báo là sang ngày 26, khu vực này sẽ có mưa rào rải rác trở lại.
Phía Tây Bắc Bộ có thời tiết chủ đạo là ngày nắng nhẹ, không mưa, đêm có mưa vài nơi.
Nhiệt độ vẫn ở ngưỡng mát mẻ vào ban ngày, cao nhất là từ 27 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Riêng đêm và sáng sớm trời lạnh, có nơi trời rét.
Dự báo trong ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to. Dự báo là đợt mưa lần này sẽ kéo dài cho đến hết đêm mai.
Sang ngày 25, mưa lớn sẽ giảm, chỉ cục bộ có mưa vừa mưa to.
Và đến ngày 26 thì giảm xuống còn diện giải rác.
Do vẫn còn có mưa nhiều nên nhiệt độ trong 2 ngày tới chỉ ở mức là 25 hai mươi tám độ.
Sau đó tăng 2 độ trong ngày 26.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong ngày mai sẽ có mưa vừa mưa to.
có nơi mưa rất to, sau đó mưa sẽ giảm dần trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận chỉ có mưa rông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực trong 3 ngày tới không quá mức 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên 2 ngày tới.
Vẫn chịu ảnh hưởng của các nhiễu động từ ngoài biển vào.
Vì thế về chiều tối và tối sẽ có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Từ ngày 26 trở đi, mưa giảm xuống diện giải rác, nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ.
Nam Bộ cũng duy trì mưa rông về chiều tối.
Trong ngày 24 và ngày 25, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Từ ngày 26 trở đi, mưa giảm xuống diện giải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.